Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ vừa cho biết do ảnh hưởng thời tiết cực đoan, mưa lớn kèm theo lốc xoáy làm sập tốc mái nhà và sạt lở gây hậu quả nặng nề cho người dân.
Ước tính tổng thiệt hại tài sản do thiên tai lên tới trên 17 tỷ đồng.
Từ đầu mùa mưa đến nay, trên địa bàn thành phố Cần Thơ xảy ra 28 đợt lốc xoáy, làm sập 31 căn nhà, tốc mái 215 căn và làm 2 người bị thương, ước thiệt hại tài sản khoảng 3 tỷ đồng.
Xảy ra 23 điểm sạt lở làm sạt hoàn toàn 9 căn nhà, 24 căn nhà bị ảnh hưởng. Tổng chiều dài ảnh hưởng do sạt lở là 577 m, ước thiệt hại là hơn 14 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các sở ban ngành thành phố, Ủy ban nhân dân và Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các quận huyện thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ và 3 sẵn sàng trong ứng phó.
Nhờ đó công tác khắc phục thiệt hại được khẩn trương thực hiện, đạt kết quả cao, góp phần ổn định đời sống nhân dân.